Nghệ An và Hà Tĩnh là hai tỉnh chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do bão số 2 đổ bộ vào sáng nay.
Bão đã gây nhiều thiệt hại về con người cũng như nhà cửa, hoa màu trên địa bàn.
Hiện tại, công tác khắc phục hậu quả bão số 2 đang được người dân và chính quyền các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình tiến hành gấp rút.
Tính đến 12 giờ trưa ngày 17 tháng 7 tại Nghệ An có hai người tử vong do mưa lũ.
Nạn nhân được xác định là bà Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1969, trú tại khối 8, phường Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai.
Nguyên nhân do bị sập xà mái tôn đè vào người và một thuyền viên của tàu VTB 26.
Hơn 2.800 nhà bị tốc mái, trong đó có một trụ sở Ủy ban nhân dân xã, một trạm y tế, hai trường học và hai nhà tập thể.
Hơn 10 cây xanh và 153 cột điện cũng bị đổ. Nhiều tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Ngoài ra, một chiếc thuyền số hiệu VTP 26 bị chìm.
Công tác khắc phục hậu quả cũng đang được người dân và chính quyền các địa phương tiến hành gấp rút để sớm ổn định cuộc sống.
Tại Hà Tĩnh, do ảnh hưởng của bão số 2 nên toàn bộ mái tôn tại chợ Thạch Kim, huyện Lộc Hà đều bị tốc mái hư hỏng nghiêm trọng.
Gió cũng cuốn toàn bộ mái tôn trường trung học cơ sở Bình An Thịnh, huyện Lộc Hà.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo địa phương cần nhanh chóng khắc phục thiệt hại.
Nhằm bảo đảm việc học tập cho các em học sinh trong năm học mới.
Theo thống kê, hiện trên địa bàn Hà Tĩnh có một nhà dân và 45 kiosk bị sập đổ.
Nhà dân, 4 trường học và một trụ sở Ủy ban nhân dân xã bị tốc mái.
Tám cột điện bị đổ, 607 hectare lúa và 290 hectare hoa màu bị ngập úng và nhiều cây cối bị đổ ngã.
Đặc biệt, có 4 tàu cá bị sóng đánh chìm trong khu vực tránh chú bão.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đang gấp rút triển khai các biện pháp hỗ trợ bảo đảm cho bà con ổn định cuộc sống, tái sản xuất.
Tại Quảng Bình, do ảnh hưởng hoàn lưu bão số 2, hàng chục tàu cá của ngư dân đang neo đậu tại cảng Hòn La.
Xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã bị sóng đánh chìm.
Ngoài ra còn có nhiều tàu cá bị mắc cạn.
Theo đó, khoảng từ 1 giờ sáng ngày 17 tháng 7, gió bão lớn tạo nên những cơn sóng có độ cao từ 4 đến 5 mét.
Liên tục đánh vào khu neo đậu tàu thuyền tại cảng biển Hòn La, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Làm nhiều tàu thuyền neo bị ảnh hưởng nặng.
Đến khoảng 4 giờ sáng, sóng to và gió lớn đã giật đứt dây chằng và đánh chìm 26 tàu cá của ngư dân xã Quảng Đông.
Một tàu cá vỏ thép của ngư dân Cảnh Dương, một tàu lai dắt của hải quân, 9 tàu cá ngoại tỉnh.
Và ba xà lan của cảng vụ Quảng Bình bị sóng đánh chìm, 7 tàu hàng khác bị mắc cạn, có 7 người bị thương.
Sáng nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã đến hiện trường kiểm tra.
Động viên gia đình các ngư dân có tàu bị hư hỏng và chỉ đạo biện pháp trục vớt.
Lai dắt các tàu cá bị nạn vào bờ nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Do ảnh hưởng của bão số 2, vùng ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa kèm gió lớn.
Từ 23 h đêm ngày 16 tháng 7, khi bão số 2 áp sát bờ, chuẩn bị đổ bộ vào đất liền.
Trên đoạn đường sắt từ Thanh Hóa đến Vinh có nhiều cây, cột điện hạ thế và cao thế đổ vào đường sắt.
Tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn từ Thanh Hóa Vinh bị tắc nghẽn, hơn chục chuyến tàu cùng hơn 4.000 hành khách bị chậm.
Đây là sự cố bất khả kháng, ngành đường sắt đã tổ chức phục vụ bữa sáng, nước uống miễn phí cho hành khách.
Đến 7 giờ 30 sáng nay ngày 17 tháng 7, ngành đường sắt mới khắc phục xong, thông đường cho các đoàn tàu chạy lại.
Cũng do mưa bão, ngày 17 tháng 6, công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội tạm ngừng chạy tàu se 35, se 36.
Trên tuyến Hà Nội Vinh và ngược lại. Hành khách trên các đoàn tàu se 35, se 36 sẽ được chuyển đổi sang các đoàn tàu khác.